Với người nông dân một nắng hai sương thì một mùa vụ bội thu chính là điều họ luôn mong đợi.
Những năm gần đây, bên cạnh những cây trồng truyền thống như ngô lúa để nâng cao thu nhập và vươn lên làm giàu.
Nhiều hộ dân tại các địa phương trên cả nước đã chuyển đổi lựa chọn những loại cây có giá trị kinh tế cao hơn.
Tuy nhiên, nhiều loại nông sản có chất lượng, có nguồn gốc rõ ràng lại rất khó tiêu thụ.
Việc kết nối giữa người sản xuất và thị trường đang còn nhiều vướng mắc.
Giải quyết đầu ra ổn định cho nông sản luôn là bài toán khó.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn. Chỉ vài năm trước đây, cánh đồng này được phủ kín màu xanh của cây dong riềng. Bởi thời gian đó, củ dong chính là nông sản chủ lực của địa phương. Nhà ít cũng phải vài sào, nhà nhiều cũng đến cả hecta. Thế nhưng, hầu hết người dân ở xã Chu Hương, huyện Ba Bể đã quay lại trồng ngô, trồng lúa. Cả cánh đồng cũng chỉ còn vài ruộng trồng dong riềng. Dong riềng mất giá thê thảm, tiền bán không đủ công.
Trồng khiến người nông dân không còn mặn mà với loại cây này.
Gia đình ông Nguyễn Bá Mậm là một trong số rất ít hộ còn trồng rong giềng tại thôn Bản Lài.
Nhưng đến thời điểm này, ông cũng không còn thiết tha với việc thu hoạch củ rong giềng nữa.
Bởi giá thành quá rẻ và có thể năm nay sẽ là vụ rong giềng cuối cùng của gia đình ông.
Giá cả thì cũng chỉ được lúc đầu thì được 1,5 nghìn, sau thì xuống dần cũng 700-800 đến 600.
Họ chán nên năm nay là cũng không, họ không làm mấy.
Bây giờ nếu mà nhà nước không, anh em tư thương nó không mua mà các.
Xưởng nó không làm thì có khi cũng chỉ bỏ đấy thôi.
Sau này đào đi lại để mà vứt đi xong trồng cái cây khác thôi.
Cũng không làm cách gì nữa rồi, bán cho ai mua, ăn không ăn được.
Không chỉ có củ rong giềng, quả bí xanh ở Ba Bể cũng rơi vào cảnh ế ẩm.
Đáng lẽ phải tiêu thụ hết từ dằm tháng 7.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, hàng chục tấn bí xanh ở đây vẫn còn tồn đọng.
Vụ bí xanh vừa qua, gia đình anh Vi Văn Huyến trồng gần 3.000 m hai với sản lượng ước đạt 10 tấn quả.
Tuy nhiên, đến nay đã cuối vụ, gia đình ông vẫn tồn tại khoảng 3 tấn bí xanh.
Số lượng lớn, song do không có phương pháp bảo quản, không ít bí xanh đã bị thối hỏng như thế này.
Bí năm nay thì bán mất giá lắm, năm ngoái còn được 10.
Thì năm nay thì 3.000, 4.000 thôi. Còn khoai lấy đấy.
Bán xuống và Thái Nguyên là lên Cao Bằng còn được.
Bây giờ thì nhiều quá, thị trường đâu đâu cũng bí thì không bán được.
Trước mà có cái hợp tác xã bảo là bao tiêu sản phẩm nhưng có lấy đâu.
Được mùa, chất lượng sản phẩm tốt nhưng khó tiêu thụ.
Đó là tình trạng chung của nhiều loại nông sản trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn hiện nay.
Có chỉ dẫn địa lý, có thương hiệu nhưng do cách làm nhỏ lẻ, tự phát, thiếu liên kết.
Là nguyên nhân chính dẫn đến khó khăn trong khâu tiêu thụ.
Thứ nhất là cái năng lực của hợp tác xã, thì thông thường là giám đốc của các hợp tác xã.
Có thể vừa là một người nông dân nhưng mà vẫn là một người giám đốc để điều hành các hoạt động khác.
Thì cũng là một khó khăn.
Thứ hai nữa là sản phẩm mà các hợp tác xã làm ra thì cũng đang yếu về cái công tác thương mại.
Do đó mà khi mà không ổn thì nó sẽ dẫn đến là cái việc sản xuất nó sẽ bị hạn chế.
Nó không thể được duy trì và bền vững.
Về chủ trương, cơ chế chính sách, chưa bao giờ vấn đề nông nghiệp nông thôn.
Và đặc biệt là sản xuất nông nghiệp chăn nuôi theo hướng hàng hóa.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn được quan tâm như hiện nay.
Đây là thời cơ để người nông dân hội nhập, vươn lên thoát nghèo.
Và làm giàu.
Chính vì thế, bên cạnh những nỗ lực từ nhà nước, chính quyền.
Thì người nông dân cũng phải thực sự năng động, chủ động liên doanh.
Liên kết gắn với sản phẩm làm ra luôn có chất lượng tốt.
Thì mới có thể tiêu thụ ổn định trên thị trường.